Tối ngày 24 tháng 1, Công an thành phố Cần Thơ cho biết đã bắt được hai đối tượng đâm tử vong đại úy Nguyễn Thanh Hải.
Sinh năm 1984, cảnh sát khu vực phường An Hội, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Trong khi làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự vào chiều 30 Tết Canh Tý.
Theo đó, vào lúc 15 h 40 phút cùng ngày, Đại úy Nguyễn Thanh Hải đã đi làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Trong chiều 30 Tết Canh Tý thì bị hai đối tượng là Đặng Ngọc Minh và Đặng Ngọc Dầu.
Dùng dao mác truy đuổi quyết liệt. Sau khi đuổi kịp, hai đối tượng Minh và Dầu đâm anh Hải trọng thương.
Mặc dù được đi cấp cứu, nhưng Đại úy Hải đã tử vong vào lúc 16 h 45 phút cùng ngày.
Sau khi xảy ra vụ việc, Công an thành phố Cần Thơ đã khẩn trương chỉ đạo xác minh, truy bắt hai đối tượng trên.